Bộ trưởng Y tế Pháp Olivier Véran vừa thông báo Pháp đã quyết định gia hạn tình trạng khẩn cấp y tế thêm 2 tháng đến ngày 24 tháng 7.
Đề xuất dự kiến sẽ được trình Quốc hội Pháp vào ngày 4 tháng 5, trong đó nhận định việc dỡ bỏ tình trạng khẩn cấp trong tháng này là quá sớm và có thể khiến dịch bệnh bùng phát dữ dội.
Bộ trưởng Y tế Pháp nhấn mạnh, nước Pháp cần thiết phải áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội trong thời gian dài và điều này đòi hỏi nỗ lực lớn của người dân.
Trong khi đó, Bộ Nội vụ Pháp cũng cho rằng cần phải chung sống với virus.